Thủ tướng Canada Justin Trudeau đã tới Cuba, bắt đầu chuyến thăm chính thức đảo quốc Caribe này nhằm thúc đẩy quan hệ song phương.
Đây là chuyến thăm Cuba đầu tiên của một thủ tướng Canada trong gần 2 thập kỷ qua.
Sau khi đặt chân xuống sân bay La Havana, Thủ tướng Canada Trudeau đã tới quảng trường cách mạng và đặt vòng hoa.
Trong thời gian ở thăm, Thủ tướng Canada dự kiến sẽ gặp Chủ tịch Cuba Raúl Castro.
Là cửa ngõ chính trị và ngoại giao ở châu Mỹ, Cuba được coi là điểm dừng cần thiết và mang tính biểu tượng trong chuyến thăm ba nước châu Mỹ kéo dài một tuần của Thủ tướng Canada Trudeau, gồm cả Argentina và Peru.
Mục đích chuyến thăm châu Mỹ nhằm thúc đẩy thương mại, đầu tư và sự can dự của Canada trong khu vực.
Trong 3 năm qua, Canada đóng vai trò trung gian giúp Mỹ và Cuba khôi phục quan hệ song phương sau 50 năm đứt quãng.